Các em học sinh và sinh viên còn được đi tham quan, tìm hiểu một số mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy và điểm chữa cháy công cộng trên địa bàn thành phố Thái Nguyên.
Trong ngày hôm nay, buổi trải nghiệm tuyên truyền phòng cháy chữa cháy do Công an tỉnh Đồng Tháp tổ chức đã thu hút được hơn 700 người tham gia.
Đối tượng tham gia là người dân, học sinh, sinh viên, con em của cán bộ chiến sĩ đang sinh sống, học tập và làm việc trên địa bàn tỉnh.
Đây là hoạt động thiết thực ý nghĩa, truyền tải đến người dân những kiến thức, kỹ năng cơ bản về phòng cháy chữa cháy và thoát nạn.
Đồng thời, hướng dẫn người dân thực hiện sử dụng một số phương tiện chữa cháy tại chỗ và tham gia những tình huống thoát nạn cụ thể.
Thưa quý vị, thực hiện chủ trương của Bộ Công an về tiếp tục kiện toàn tổ chức bộ máy bên trong của công an các đơn vị địa phương, tinh, gọn, mạnh.
Triển khai tổ chức bộ máy của các đơn vị thuộc cơ quan cảnh sát điều tra các cấp trong công an nhân dân.
Hiện công an các đơn vị địa phương đã và đang triển khai việc sắp xếp, kiện toàn, tổ chức lại bộ máy.
Với tinh thần chủ động, quyết liệt, Thái Bình là một trong những địa phương đã sớm bắt đầu hoạt động theo mô hình tổ chức mới.
Theo đề án số 19, phương án số 01 của Bộ Công an kể từ ngày 31 tháng 8 và hoạt động theo tổ chức bộ máy mới đã từng bước giúp lực lượng công an tỉnh Thái Bình.
Làm tốt hơn nữa công tác đảm bảo an ninh chính trị, giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn.
Theo mô hình tổ chức mới, Công an tỉnh Thái Bình đã tiến hành sáp nhập Phòng Cảnh sát môi trường vào Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Điều chỉnh tên gọi thành Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu, môi trường.
Phòng được cơ cấu thành 4 đội.
Ngoài nhiệm vụ chuyên môn như trước đây, thì điểm mới hiện nay, tất cả các đội đều có chức năng điều tra và được gắn theo từng chuyên đề, theo lĩnh vực.
Yêu cầu công tác mới đặt ra những thách thức nhất định đối với lực lượng này. Cái lĩnh vực môi trường thì trước giờ là một lĩnh vực trinh sát, các hoạt động sẽ là phát hiện tội phạm và xử phạt hành chính hoặc là chuyển cơ quan điều tra. Vì vậy.
Chuyển về cơ quan điều tra thì các đồng chí cũng có những cái tâm tư và cái trách nhiệm nặng nề sẽ dâng lên là các đồng chí sẽ phải thực hiện nhiệm vụ như thế nào với cái tinh thần là đồng chí đồng đội và hai đơn vị bây giờ sẽ là một. Nên là chúng tôi thực hiện cái sự chỉ đạo của lãnh đạo bộ và lãnh đạo công an tỉnh là chúng tôi phải họp đảng ủy lại và chúng tôi phân công nhiệm vụ và động viên anh em và những đồng chí ở môi trường điều tra phân công về và kèm cặp với các đồng chí trinh sát và đồng chí môi trường theo lĩnh vực đó tiếp tục phát huy cái tinh thần đó.
Không còn những lo lắng khi công tác tại đơn vị mới, gần 50 cán bộ chiến sĩ hoạt động theo mô hình tổ chức mới đã nhanh chóng bắt nhịp công việc.
Phấn đấu từ nay đến cuối năm hoàn thành các chỉ tiêu nhiệm vụ công tác được giao.
Với Trung tá Nguyễn Hòa Hiệp, đảm nhiệm lĩnh vực mới liên quan đến công tác phòng ngừa, điều tra án buôn lậu, sản xuất buôn bán hàng giả, xâm phạm sở hữu trí tuệ, cũng đòi hỏi trách nhiệm nặng nề hơn từ người đội trưởng này.
Tất cả những công việc hầu như là đa số là những việc mình chưa làm bao giờ. Thì bây giờ mình bắt nhịp công việc thì cũng phải học hỏi những đồng chí đi trước.
Tất cả cũng chung sức chung lòng từ đồng chí lãnh đạo đến cán bộ chiến sĩ.
Tại Công an tỉnh Thái Bình, Phòng xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc cũng là đơn vị được sáp nhập với phòng tham mưu.
Cơ cấu mới của phòng tham mưu thành 8 đội, tăng một đội so với trước đây, trung bình từ 6 đến 10 cán bộ chiến sĩ một đội.
Bên cạnh sự thay đổi về mặt nhân sự, phòng cũng được bổ sung thêm hai nhiệm vụ mới.
Vì vậy, để đảm bảo công việc không bị gián đoạn, ban lãnh đạo chỉ huy phòng tham mưu cũng đã khẩn trương tiến hành rà soát.
Đánh giá và phân công nhiệm vụ.
Với tính chất công việc nó cũng có những cái mới so với các đồng chí sáp nhập.
Tuy nhiên thì chúng tôi cũng đã làm tốt công tác giáo chính trị tư tưởng và xác định đâu cũng là nhiệm vụ.
Do vậy thì cũng đã có những cái điều chỉnh rất là phù hợp, phát huy cái năng lực sở trường của cán bộ chiến sĩ.
Phấn đấu là thực hiện hoàn thành tốt các cái nhiệm vụ công tác, nhất là chỉ tiêu công tác trước đây.
Trước hết là phải làm tốt công tác nắm tình hình, công tác quản lý.
Cán bộ để từ đó có những cái nhận xét chuẩn mực về năng lực, sở trường, uy tín và khả năng.
Quy tụ được cán bộ chiến sĩ ở các lĩnh vực công tác khác nhau để đánh giá về một con người.
Cái vấn đề thứ hai là phải làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng cho những đồng chí trong diện.
Phải luân chuyển điều động để các đồng chí yên tâm công tác.
Cùng với việc sáp nhập các phòng chức năng thì bên trong mô hình tổ chức của các phòng.
Và công an cấp huyện, Công an tỉnh Thái Bình cũng tiến hành xây dựng cơ cấu mới trên cơ sở sáp nhập một số đội.
Việc kiện toàn tổ chức bộ máy tinh gọn hơn là bước cụ thể hóa, góp phần thực hiện chủ trương của Đảng.
Về xây dựng lực lượng công an nhân dân theo hướng bộ tinh tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Đây cũng chính là tiền đề để xây dựng lực lượng công an Thái Bình thật sự trong sạch, vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Theo tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Thưa quý vị, hình thức thanh toán không dùng tiền mặt ngày càng được nhiều người sử dụng.
Đã giúp hạn chế lượng tiền mặt trong lưu thông hàng hóa, giảm thiểu chi phí xã hội.
Mở rộng không gian, rút ngắn thời gian cho quá trình bán và mua hàng hóa, dịch vụ trong nền kinh tế.
Hình thức này cũng giúp phát triển các dịch vụ chuyên nghiệp về thu chi, thẻ ngân hàng.
Thanh toán trực tuyến.
Thanh toán điện tử mà không làm thay đổi giá trị tiền mặt quy đổi.
Thanh toán không dùng tiền mặt còn góp phần thúc đẩy nền kinh tế phát triển bền vững.
Tiện lợi, tạo sự minh bạch trong các khoản chi tiêu, giao dịch.
Chuyển đổi với tiền của nước khác hay giúp đỡ người thân từ xa.
Đây cũng là nội dung trong tiểu mục đề án 06 ngày hôm nay.
Với sự trình bày cụ thể của biên tập viên Linh Chi.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị và các bạn.
Thanh toán không dùng tiền mặt đã và đang góp phần thúc đẩy nhanh.
Quá trình chuyển đổi số, phát triển kinh tế số, hướng đến tiêu dùng văn minh hiện đại.
Thời gian qua, nhiều địa phương trên cả nước đang triển khai thí điểm tuyến phố không dùng tiền mặt.
Kết quả bước đầu đã mang lại nhiều tín hiệu tích cực.
Tại Hà Nội, tuyến phố không dùng tiền mặt cũng vừa được phát động.
Với nhiều kỳ vọng của người dân và chính quyền thủ đô.
Và đầu tiên, xin mời quý vị.
Cùng đến với những trải nghiệm của phóng viên Lê Hoàng.
Từ tuyến phố đi bộ quanh Hồ Gươm.
Nơi vừa được thí điểm trở thành tuyến phố không dùng tiền mặt.
Tại trung tâm quận Hoàn Kiếm.

Vừa rồi là hai cách mua hàng của tôi.
Quý vị và các bạn sẽ chọn lựa cách nào?
Với tôi thì tôi sẽ chọn lựa cách thứ hai.
Bởi vì nó rất là tiện lợi và văn minh.
Đây cũng là một trong những cái lợi ích rất là lớn.
Của việc thanh toán không dùng tiền mặt.
Và việc thanh toán không dùng tiền mặt này.
Thì cũng là một trong những đề tài quan trọng.
Trong việc thực hiện đề án 06.
Mà chính phủ đang nỗ lực thực hiện trong thời gian qua.
Những cái lợi ích và việc liên thông.
Giữa đề án 06 và thanh toán không dùng tiền mặt là gì?
Quý vị hãy theo dõi.
Thanh toán không dùng tiền mặt.
Là hình thức thanh toán sử dụng các phương tiện.
Thanh toán điện tử, ứng dụng công nghệ số.
Như ví điện tử, mobile banking, internet banking.
Thay cho việc người mua và người bán.
Trực tiếp trao đổi tiền mặt với nhau.
Tại Hà Nội, sự kiện phát động thanh toán không dùng tiền mặt.
Trên địa bàn quận Hoàn Kiếm vừa được tổ chức.
Đã giúp người dân thủ đô vô cùng hào hứng.
Với cách thức thanh toán này.
Tôi mong muốn ở các vùng ngoại thành cũng như là các vùng ở vùng xa, vùng ngoại ô thì đều có thể phổ cập cái việc thanh toán và thanh toán không dùng tiền mặt. Tiền lương thì cũng vào thẻ, tức là thu nhập ấy nó được công khai và nhà nước có thể quản lý được tất cả những cái thứ như vậy. Quận Hoàn Kiếm, nơi diễn ra sự kiện phát động tuyến phố.
Không dùng tiền mặt lần này.
Là một trong các đơn vị dẫn đầu.
Về thu ngân sách của thành phố.
Tháng đầu năm 2023.
Thu ngân sách quận ước đạt 13 tỷ đồng.
Các khoản thu thuần túy.
Là tài chính, thương mại, dịch vụ.
Không có thu về nông nghiệp và công nghiệp.
Với khoảng hơn 9.000 hộ kinh doanh.
Cá thể trên địa bàn.
Việc thanh toán không tiền mặt.
Là nhu cầu tự nhiên.
Mục tiêu của quận Hoàn Kiếm.
Là khi người dân du khách thực hiện các giao dịch.
Dù có mức chi phí dưới 10.000 đồng.
Vẫn có thể thanh toán bằng các hình thức.
Chuyển khoản hoặc quét mã.
phát triển thanh toán điện tử

Số lượng rất lớn, khoảng.
250.000 người đến.

để vừa tiến hành tuyên truyền

Là cái lợi.
Thế mà để cho quận phát.
Triển cái thanh toán điện tử. Và đặc.
Biệt là với các cái khu vực.
Mà có cái lượng người.
Đối với những người dân.
Mà chưa có các ứng dụng.
Thanh toán không dùng tiền mặt.
Thì ngày hôm nay.
Tại Hoàn Kiếm.
Ở những gian hàng này.
Thì những cái đơn vị cung cấp dịch vụ.
Sẽ hướng dẫn người dân.
Cài đặt các ứng dụng.
Để thanh toán không dùng tiền mặt.
Và cái điều bắt buộc.
Là mỗi người dân đến.
Để cài những ứng dụng này.
Thì phải có căn cước công dân.
Và đây là một cái yêu cầu bắt buộc.
Trước khi mỗi cái giao dịch được thực hiện.
Thì người ta phải biết.
Người thực hiện giao dịch là ai.
Và điều này thì sẽ giúp cho.
Các đơn vị quản lý nhà nước.
Quản lý tốt.
Hơn những cái giao dịch.
Trên thương mại điện tử.
Vâng, thưa quý vị.
Các công nghệ mới hiện đại.
Trong thanh toán.
Như việc áp dụng.
Xác thực vân tay.
Nhận diện khuôn mặt.
Hay là sử dụng mã phản hồi nhanh.
Được các nhà cung cấp dịch vụ.
Nghiên cứu và ứng dụng.
Điều này giúp việc thanh toán.
Không dùng tiền mặt.
Có độ an toàn cao.
Quản lý chi tiêu dễ dàng.
Chính xác hơn.
So với việc sử dụng tiền mặt.
Trong việc kiểm đếm.
Phía cơ quan quản lý nhà nước.
Thì không phát sinh.
Thêm chi phí in ấn.
Và đặc biệt là.
Các giao dịch điện tử.
Được quản lý giám sát.
Trên hệ thống số hóa.
Một cách minh bạch.
Ngoài các ứng dụng thanh toán.
Từ hệ thống các ngân hàng.
Các ứng dụng cổng thanh toán điện tử.
Của các đơn vị trung gian.
Cũng là một lựa chọn.
Cho người dân.
Việc quản lý các ứng dụng này.
Sử dụng đúng mục đích.
Là thanh toán.
Không dùng tiền mặt.
Cho tiêu dùng.
Chứ không thực hiện.
Các giao dịch phạm pháp.
Như rửa tiền.
Hay lừa đảo qua mạng.
Cũng là một thách thức.
Sẽ được khắc phục triệt để hơn.
Khi dữ liệu dân cư.
Được làm đúng.
Như mục tiêu.
Của đề án 06.
Để phát triển thanh toán.
Không dùng tiền mặt tốt.
Thì phải có.
Một cái hệ thống dữ liệu.
Và đề án 06.
Để tạo ra.
Một cái nền tảng dữ liệu như thế.
Và hiện nay.
Các tổ chức tín dụng.
Các trung gian thanh toán.
Đang trong lộ trình.
Kết nối với cơ sở dữ liệu.
Quốc gia về dân cư.
Cơ sở dữ liệu.
Trong căn cước công dân gắn chip.
Để có thể.
Anh là ai?
Để có thể.
Các cái dịch vụ.
Đặc biệt là dịch vụ.
Cho vay trực tuyến.
Ngày hôm nay.
Khi đi mua sắm.
Trên những tuyến phố.
Không dùng tiền mặt.
Của thủ đô Hà Nội.
Thì tôi cảm thấy.
Vô cùng là tiện lợi.
Các cơ sở dữ liệu cá nhân.
Với các ứng dụng.
Thanh toán không dùng tiền mặt.
Việc thanh toán này.
Trở nên minh bạch.
Và an toàn hơn.
Cũng giúp thuận tiện hơn.
Cho các cái quản lý giao dịch.
Của các cơ quan.
Quản lý nhà nước.
Và điều này.
Thì cũng giúp cho cá nhân tôi.
Tôi đang dần.
Trở thành một công dân số.
Một trong ba mục tiêu tổng quát.
Mà chính phủ xác định.
Về phát triển.
Thanh toán không dùng tiền mặt.
Tại Việt Nam.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một
Đó là đảm bảo.
An ninh an toàn.
Trong hoạt động thanh toán.
Không dùng tiền mặt.
Nâng cao hiệu quả.
Hoạt động của hệ thống ngân hàng.
Và hiệu quả.
Quản lý giám sát.
Của các cơ quan.
Quản lý nhà nước.
Minh bạch hóa.
Trong các giao dịch thanh toán.
Trong nền kinh tế.
Góp phần vào công tác.
Phòng chống tham nhũng.
Tội phạm kinh tế.
Phòng chống rửa tiền.
Tài trợ khủng bố.
Với việc Bộ Công an.
Đang xây dựng được.
Một cơ sở dữ liệu dân cư quốc gia.
Đúng, đủ, sạch, sống.
Đang góp phần.
Để mục tiêu đó.
Dần trở thành hiện thực.
Và đến đây.
Tôi xin được dừng phần trình bày của mình.
Xin trở lại với trường quay.
Với những nội dung tiếp theo.
Chuyển sang các tin tức.
An ninh trật tự.
Mở rộng điều tra vụ án.
Mỏ cát lậu lớn nhất tỉnh An Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam.
Và khám xét.
Đối với Phùng Mỹ Luông.
Là giám đốc công ty.
Trách nhiệm hữu hạn.
Xây dựng thương mại dịch vụ Mỹ Luông.
Về tội vi phạm quy định.
Về nghiên cứu thăm dò khai thác tài nguyên.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra.
Bị can Phùng Mỹ Luông.
Đã thỏa thuận chi tiền cho Lê Quang Bình.
Là chủ tịch hội đồng thành viên.
Tổng giám đốc công ty Trung Hậu 68.
Để được khai thác cát trái phép.
Tại mỏ của công ty Trung Hậu 68.
Bước đầu xác định Phùng Mỹ Luông.
Khai thác và bán trái phép.

Thu lợi bất chính hơn 19,7 tỷ đồng.
đây là diễn ra
Diễn biến mới nhất liên quan vụ vi phạm quy định.
Về thăm dò khai thác tài nguyên.
Đưa nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
In, phát hành mua bán trái phép hóa đơn.
Chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Xảy ra tại công ty Trung Hậu 68.
Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh An Giang.
và các đơn vị liên quan.
Cũng trong vụ án trên, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã khởi tố hơn 10 bị can.
Trong đó có Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang.
Trần Anh Thư, Nguyễn Việt Trí.
Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh.
Lê Quang Bình, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Tổng Giám đốc Công ty Trung Hậu 68.
Thưa quý vị, trước tình hình tội phạm tệ nạn xã hội.
Diễn biến phức tạp, nhất là tội phạm.
Trong lứa tuổi thanh thiếu niên có chiều hướng gia tăng.
Và ngày càng manh động.
Công an tỉnh An Giang đã triển khai đồng bộ.
Các biện pháp nghiệp vụ để phòng ngừa.
Ngăn chặn có hiệu quả với loại tội phạm này.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên.
Trên địa bàn thành phố Long Xuyên.
Chỉ từ những mâu thuẫn nhỏ.
Những thanh thiếu niên này đã tụ tập thành nhóm.
Sử dụng hung khí đi giải quyết mâu thuẫn.
Để lại những hậu quả nghiêm trọng.
Từ thực trạng trên.
Công an các địa phương đã triển khai.
Các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh.
Xử lý nghiêm các đối tượng cố tình vi phạm. Phòng Cảnh sát hình sự phối hợp với các đội nghiệp vụ công an thành phố Long Xuyên.
Từng công an phường xã.
Để phối hợp với công an phường xã.
Mời các em thanh thiếu niên.
Đã từng vi phạm pháp luật.
Và các em thanh niên có biểu hiện vi phạm pháp luật.
Là đến để là cho tổ công tác là.
Có các biện pháp là giáo dục răn đe.
Đồng thời là mời phụ huynh của các em.
Đến để là cho tổ công tác.
Là trao đổi.
Nắm được là cái hoàn cảnh gia đình.
Tâm tư, nguyện vọng của gia đình.
Đa phần các em vi phạm.
Là.

Thiếu sự quan tâm của gia đình.
Bị một số đối tượng là.
Là kích động.
Xúi giục là dẫn đến.
Tình trạng các em vi phạm pháp luật.
Sau hơn một tháng triển khai.
Thực hiện tại 13 phường xã.
Tổ công tác đã tiến hành giả soát.
Lập danh sách, gọi hỏi răn đe.
Trên 300 đối tượng kết hợp công tác kiểm tra.
Vận động đối tượng và gia đình.
Giao nộp nhiều hung khí và vũ khí nguy hiểm.
Qua đó đã thu giữ hơn
Hung khí các loại như.
Dao tự chế, kiếm nhật, chĩa ba.
Bên cạnh đó, tổ công tác đã mời.
Gia đình các thanh thiếu niên có hành vi vi phạm.
Pháp luật để tuyên truyền giáo dục.
Và cho các em làm cam kết.
Không tái phạm.
Trước tiên thì.
Giờ cũng đang họ kiếm việc làm cho nó làm.
Để mà nó không có thời gian để mà nó tụ tập.
Với mấy anh em bạn bè nó ở ngoài đó.
Nói thật lòng mà nói.
Tôi cũng không có bây giờ bên con mà nó nói.
Nghe phải không? Nói thật luôn, chấp nhận tôi gửi đi luôn.
Cho qua một cái.
Quá trình cải tạo nó lại.
Để nó sống được chứ. Bây giờ mình lo nó bao bọc.
Nó hoài xong tới ngày mình già đi nó cũng chẳng làm được.
Gì hết rồi cũng như không à.
Sự phối hợp chặt chẽ.
Của các lực lượng bước đầu đã mang lại.
Nhiều kết quả tích cực, góp phần kiềm chế.
Kéo giảm tội phạm hình sự nói chung.
Tội phạm do thanh thiếu niên gây ra.
Trong thời gian qua.
Lãnh đạo công an thành phố sẽ giao.
Các đối tượng.
Cho chỗ đội hình sự.
Cũng như công an phường.
Tùy theo chức năng nhiệm vụ tiếp tục.
Quản lý các đối tượng này.
Tăng cường.
Các biện pháp nghiệp vụ cũng như công tác.
Tuần tra kiểm soát trên địa bàn.
Nhằm làm giảm được.
Các cái hành vi.
Vi phạm pháp luật của thanh thiếu niên.
Cùng với sự vào cuộc quyết liệt.
Của lực lượng chức năng rất cần sự chung tay.
Giúp sức của các tổ chức chính trị xã hội.
Sự quan tâm giáo dục quản lý con em.
Từ phía gia đình, kịp thời thông tin.
Đến cơ quan chức năng khi phát hiện.
Có dấu hiệu nghi vấn tội phạm, góp sức.
Cùng với lực lượng công an thực hiện có hiệu quả.
Công tác phòng ngừa, quyết tâm từng bước.
Đẩy lùi các loại tội phạm, góp phần.
Làm trong sạch địa bàn.
Thưa quý vị, vào chiều tối ngày hôm nay.
Mùng 7 tháng 10, Văn phòng Ban Chỉ huy.
Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Tỉnh Lào Cai thông tin, lực lượng tìm kiếm.
Cứu nạn đã tìm thấy thêm một thi thể.
Nạn nhân bị thiệt mạng do mưa lớn.
Lũ ống xảy ra trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Vào đêm 12 tháng 9 đến sáng ngày 13 tháng 9.
Khoảng 12 giờ 30 phút trưa ngày hôm nay, lực lượng.
Tìm kiếm cứu nạn thị xã Sapa đã tìm thấy.
Một thi thể nạn nhân tại khu vực lòng hồ.
Thủy điện Nậm Xài, xã Liên Minh.
Chính quyền địa phương và gia đình nạn nhân đã.
Xác định danh tính thi thể nạn nhân là ông.
Tẩn Vân Phấu, dân tộc Giao, sinh năm 1979.

Hiện gia đình đã đưa thi thể.
Nạn nhân về mai táng.
Như vậy là trong đợt mưa lũ diễn ra tại tỉnh.
Lào Cai từ ngày 12 đến ngày 13 tháng 9.
Sapa là địa bàn chịu thiệt hại nặng.
Nề nhất về người. Tính đến ngày hôm nay trên địa bàn.
Vong, 6 người bị thương do lũ quét. Ngoài ra, đến thời điểm 14 giờ ngày hôm nay.
Vẫn còn nạn nhân cuối cùng bị mất tích.
Trong đợt lũ này chưa được tìm thấy.
Là ông Lý Phủ Nhàn, trú tại.
Xã Phìn Ngan, huyện Bát Sát.
Từ chiều tối ngày 6 tháng 10 đến ngày 7 tháng 10.
Trên địa bàn tỉnh Lào Cai có mưa vừa.
Có nơi mưa to gây một số thiệt hại.
Về nhà ở, sản xuất nông nghiệp và cơ sở.
Hạ tầng tại các địa phương.
Thưa quý vị, những ngày vừa qua.
Trên địa bàn một số huyện tại Long An.
Cũng xảy ra mưa lớn kết hợp với.
Triều cường khiến cho nước dâng cao.
Gây ngập úng. Nhiều diện tích lúa lớn.
Đang thời điểm thu hoạch bị ngập úng.
Trong nước và lực lượng công an tỉnh Long An.
Đã cùng với người dân thu hoạch.
Lúa chạy lũ.
Hàng chục hecta lúa.
Đang trong giai đoạn thu hoạch.
Bị ngập sâu trong nước.
Trên đầu trời nắng gắt.
Dưới ruộng nước ngập sâu.
Qua thắt lưng.
Nhưng các cán bộ chiến sĩ công an.
Vẫn dầm mình gặt lúa.
Nhiều bà con.
Rất cảm kích trước việc làm này.
Bởi nếu không có sự trợ giúp.
Kịp thời của các chiến sĩ công an.
Thì vụ mùa lần này.
Người nông dân Thạch Hóa.
Bị thất thu nặng nề.
Với các chiến sĩ công an.
Giúp nhân dân cũng như giúp.
chính gia đình mình